Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Kiên Giang cũng vừa tiến hành kiểm tra hai căn nhà ở đường Quang Trung, phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá.
Và bắt quả tang ông Trần Ngọc Trung, 52 tuổi, ngụ phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, cùng một số nhân công đang đóng gói trà giả các nhãn hiệu bán trên thị trường.
Lực lượng công an đã tiến hành thu giữ 11.550 gói trà giả với trọng lượng gần 1 tấn trà.
Ông Trung khai nhận vì thấy các nhãn hiệu trà có uy tín và dễ tiêu thụ nên từ tháng 2 năm 2017 đến nay.
Ông Trung đã thuê nhân công đóng gói các nhãn hiệu trà nổi tiếng rồi bán cho nhiều đầu mối tiêu thụ tại các tỉnh Kiên Giang, An Giang.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi sản xuất buôn bán hàng giả của ông Trung để xử lý theo quy định của pháp luật.